Nói cơ sở này đã đăng ký cam kết dừng hoạt động để phòng chống dịch.
Vậy nhưng do lợi nhuận, nơi đây đã hoạt động lén lút làm lây lan dịch bệnh trên địa bàn.
Khi phát hiện 20 F0, 300 F1 và khoảng 3.000 trường hợp F2.
Đối với những trường hợp kinh doanh những cái dịch vụ khá nhạy cảm.
Mà dẫn đến những cái có khả năng lây nhiễm rất cao.
Ví dụ như là quán karaoke.
Quán massage hay những dịch vụ khác tương tự.
Thì cần phải nghiêm khắc xử lý.
Ở đây có thể bị xử lý về hành chính.
Theo quy định tại Nghị định số 1.
Tại điều 12.
Với mức xử phạt đối với cá nhân lên đến từ 30 đến 40 triệu đồng.
Và đối với tổ chức là từ 60 đến 80 triệu đồng.
Còn trong trường hợp mà gây thiệt hại lớn.
Đủ cấu thành tội phạm.
Thì có thể bị khởi tố.
theo quy định tại điều hai trăm chín mươi
Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017.
Với khung hình phạt cao nhất.
Lên đến 12 năm tù.
Việc hạn chế tụ tập đông người.
và tạm dừng các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Là chỉ đạo của nhiều địa phương.
Nhằm đảm bảo phòng chống dịch.
Trong đó bao gồm cả thành phố Hà Nội.
Vậy nhưng bất chấp lệnh cấm.
Nhiều quán karaoke.
Đã lén lút biến thành tụ điểm.
Để các dân chơi thác loạn.
Đây đang là một vấn nạn nhức nhối.
Gây ra nhiều bất an cho cộng đồng.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Phương.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Ở xóm Mít, xã Cổ Loa.
Huyện Đông Anh, Hà Nội.
Là chủ quán karaoke Linh Anh.
Có địa chỉ tại thôn Lễ Pháp.
Xã Tiên Dương.
huyện Đông Anh, Hà Nội.
Mặc dù tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Đang có những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, bất chấp lệnh cấm.
Phương vẫn ngang nhiên đón khách. Bị dịch dã đói quá mới mở chui. Em có 8 nhân viên ạ. Khách đến đặt phòng thì em cứ nhận được. Khách tự đi vào cổng cho mình khóa cổng lại luôn.
Vào giữa tháng 11 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an huyện Đông Anh.
Đã đột kích vào quán karaoke.
Thời điểm kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện.
Tại 3 trên 5 phòng hát của quán.
Đang hoạt động mở nhạc bay lắc.
Công suất lớn.
Tại hiện trường có tổng cộng.

Trong đó là 14 khách.
Và 17 nhân viên quán ăn.
Ăn mặc mát mẻ.
Đáng chú ý hơn.
Bên cạnh hoạt động quán karaoke chui.
Nguyễn Ngọc Phương cũng được xác định.
Là chủ mưu trong việc sử dụng ma túy.
Tại cơ sở kinh doanh của mình.
Trong cái quán karaoke của đối tượng thì có 5 phòng.
Trong đó dành riêng một phòng cho.
Các tiếp viên.
Là nhân viên nữ ở.
Còn tất cả những cái tốp khách đến.
Sẽ bố trí tại các phòng khác nhau.
Và giá sử dụng các phòng thì cũng gấp đôi.
So với cái giá phòng karaoke trước đây.
Trước đó, hồi giữa tháng 6.
Nằm trên địa bàn huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đã bị lực lượng chức năng thành phố Hà Nội.
Bắt quả tang khi đang lén lút hoạt động.
Bất chấp tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vẫn diễn biến phức tạp.

hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo
Trung đông người, kinh doanh quán hát trong bối cảnh dịch bệnh, giống như xem nhẹ việc chỉ đạo của thành phố về dừng các hoạt động kinh doanh có điều kiện như quán karaoke, đồng thời cũng không chấp hành các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Trong thời gian qua, mặc dù chính phủ cũng như là các địa phương đã có cái quy định cấm, gọi là chưa cho hoạt động các cái quán bar và karaoke, nhưng một số đối tượng vẫn tiếp tục lén lút tổ chức.
Trước hết chúng ta thấy rằng là một số người do kinh doanh về cái nhà hàng karaoke và các quán bar này là luôn luôn tìm đến kiếm lợi nhuận một cách tuyệt đối.
Cho nên họ muốn tìm mọi cách để tranh thủ bằng cách nào đó để có khách đến.
Phục vụ cho khách, nhưng vô hình dung họ đã chính là đã chống lại cái quy định của chính phủ và là một cái tác nhân để gây ra cái lây lan dịch bệnh.
Dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Việc các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán karaoke mở cửa hoạt động chui không những cản trở công tác phòng chống dịch bệnh mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao khi số ca mắc mới mỗi ngày đang tăng lên.
Ngoài ra các cơ sở kinh doanh hoạt động chui.
Còn tạo điều kiện cho các dân chơi tụ tập, thác loạn, gây mất an ninh trật tự xã hội.
Bởi vậy, để phòng ngừa và ngăn chặn, chủ các cơ sở kinh doanh quán bar, karaoke cần nâng cao tinh thần trách nhiệm quản lý, thực hiện đúng các yêu cầu phòng dịch trên địa bàn.
Cùng đó, lực lượng chức năng cũng như các cơ quan quản lý cần tăng cường kiểm tra, giám sát cũng như mạnh tay xử lý các trường hợp quán karaoke, quán bar.
Cố tình mở cửa, hoạt động lén lút trong thời gian này bất chấp lệnh cấm của chính phủ trong việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.